Đã gần 5 tháng trôi qua, nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân trở lại vùng nuôi tôm hùm trọng điểm.
Trên vịnh Xuân Đài, xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Nơi đã phải gánh chịu hậu quả nặng nề của cơn bão số 12 năm 2017.
Mặc dù chưa được hỗ trợ thiệt hại, nhưng người dân đã khôi phục sản xuất, bán những con tôm hùm đầu tiên.
Tuy nhiên do giá tôm giảm mạnh, người nuôi lãi ít, thậm chí là lỗ vốn vì tôm nhiễm bệnh.
Mời quý vị cùng đến với ghi nhận sau đây.
Vụ tôm năm 2017-2018, ông Nguyễn Văn Oanh thả nuôi 8 con tôm hùm xanh trong 40 lồng.
Hiện giá tôm xanh chỉ còn khoảng 700.000 đồng một kg.
Trừ chi phí, ông Oanh còn lại tổng cộng khoảng 50 triệu đồng, vừa đủ công chăm sóc.
Mấy năm gần đây, người nuôi tôm hùm tỉnh Phú Yên thường xuyên phải đối mặt với tôm nhiễm bệnh.
Chết hàng loạt do nguồn nước bị ô nhiễm.
Hầu hết người nuôi đều thả mật độ tôm vượt khuyến cáo của ngành nông nghiệp từ 50 đến hơn 100 con trong một lồng nuôi.
Khiến tôm có nguy cơ bị nhiễm bệnh vì lượng thức ăn, chất thải tôm quá lớn và thiếu oxy khi thời tiết nắng nóng, biến đổi bất thường.
Hầu kia mấy năm trước nó nuôi là có người 100, 120, 130, có người 150.
Thì bên đây là nó nuôi một lồng.
Vậy là 200, 200, 250. Đó.
Thì nó cái độ tại vì là do cái nguồn nước nó bị ô nhiễm quá thì nuôi cỡ đó thì nó chết thì vừa.
Chứ mình nuôi mà bây giờ bên đây là nuôi khoảng 120 con là nó chết còn mấy chục con.
Bắt buộc phải tăng số lượng lên.
Vừa khôi phục sản xuất sau bão số 12, người nuôi tôm hùm tỉnh Phú Yên lại phải đối mặt với tôm rớt giá.
và đang có hiện tượng nhiễm bệnh sữa.
Họ rất cần sự hỗ trợ kịp thời của các bộ ngành trung ương và chính quyền địa phương.
vịnh xuân đài có diện tích mặt nước mười ba hectare là khu du lịch quốc gia vừa được thủ tướng chính phủ phê duyệt
để phát triển hài hòa bền vững giữa du lịch và nuôi trồng thủy sản đặc biệt là tôm hùm
Vịnh Xuân Đài có diện tích mặt nước 13 hectare, là khu du lịch quốc gia vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Để phát triển hài hòa, bền vững giữa du lịch và nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là tôm hùm, tỉnh Phú Yên đã có quy hoạch tổng thể trên diện tích 747 hectare.
Trên cơ sở đó, triển khai quy hoạch chi tiết và lắp đặt thiết bị quan trắc môi trường tự động vùng nước nuôi trồng thủy sản.
Để giảm thiểu rủi ro dịch bệnh cho tôm hùm, giúp người nuôi ổn định sinh kế, phát triển kinh tế bền vững.
Nhờ vào loại hải sản có giá trị kinh tế cao này.